Trả giá cho hành vi côn đồ của mình. Trong thời gian cải tạo, Phước Sinh đã cố gắng rèn luyện học tập, lao động.
Hết thời hạn cải tạo, Phước Sinh quyết tâm lựa chọn lối sống tốt đời đẹp đạo để tri ân cuộc đời.
trong ngày tháng trong chạy giam đã giúp trần phước sinh thấm thiế được nhiều điều
chính vì thế khi trở về với gia đình và xã hội phước sinh luôn tự nhủ lòng phải nỗ lực sống hướng thiện

cuộc đời mình chỉ có một lần và mình lấy ra bài học để đột kinh nghiệm cho mình về sau
đó cũng là điều anh trả nghĩa cho những người sinh thành ra mình và cho tương lai của chính bản thân mình
Đó cũng là điều anh trả nghĩa cho những người sinh thành ra mình và cho tương lai của chính bản thân mình. Cuộc đời mình chỉ có.
Và mình lấy ra bài học để rút kinh nghiệm cho mình về sau, và mình sẽ không bao giờ để tái phạm lại những cái lầm lỗi của mình như ngày xưa.
Những ngày đầu trở về tái hòa nhập cộng đồng là quãng thời gian đầy khó khăn.
Thậm chí anh vẫn còn nhiều mặc cảm với chính mình.
Song nhờ sự quan tâm giúp đỡ của mọi người xung quanh, Phước Sinh đã dần lấy lại được sự mặc cảm.
Từng bước tìm được hướng đi cho mình. Sau khi trở về, bản thân tôi nghĩ rằng mình sẽ làm những công việc gì và làm như thế nào để thoát khỏi sự tự ti và sự mặc cảm với xã hội. Thì bản thân tôi.
Ban đầu cũng nằm trong vòng luẩn quẩn, cũng không biết mình phải làm như thế nào. Nhờ chính quyền địa phương, nhờ ban công an xã Phong Hải và các hội đoàn đến thăm hỏi và động viên tôi.
Và cũng là hướng cho tôi những cái công việc để cho tôi làm trong thời gian tới.
Nên tôi cũng đỡ phần mặc cảm hơn và tôi cũng dần dần tiếp xúc với xã hội.
Tiếc nuối những năm tháng tuổi trẻ đã đánh mất trong cánh cửa trại giam.
Sau khi hết hạn thi hành án, Trần Phước Sinh luôn nỗ lực làm việc bằng hai, bằng ba người khác để tìm lại cuộc đời.
Tìm lại những năm tháng chính anh đã đánh mất.
Những cái khó bó cái khôn, cứ bắt tay vào làm một việc thì lại bị đổ bể vì thiên tai, thời tiết và cũng vì anh không đủ vốn để đầu tư.
Một lần vấp ngã nhưng mà.
Mình không chùn bước, mình cũng cố gắng để đi làm ăn để mà mình hướng đến một tương lai mới cho tương lai của mình sau này.
Nên bản thân tôi cũng không thể gục ngã trong những cái hoàn cảnh đó được.
Nên tôi cũng cố gắng từng ngày để làm ăn, để tạo cái điều kiện cho tương lai của tôi.
Nên tôi cũng.
Cố gắng để đi làm hết công việc này đến công việc kia, tích góp để sau này mình mở mình sang một hướng mới để làm ăn phát triển kinh tế cho tương lai và cho gia đình sau này.
Từ khi ngày trở về quê hương, giờ Chử sinh là thành lập một gia đình ở quê hương và làng xóm, một thanh niên rất là tốt.
Công việc làm ăn cũng là.
Cũng cố gắng toàn sức để mà đưa kinh tế gia đình.
Cái này là tôi ở gần nhà là công nhận cũng cái một cái khen của chúng tôi là phải đang học rồi vệ sinh nữa.
Mong các bạn sau phải đọc để mà sinh để làm việc giống như sinh.
Thời điểm được trả tự do, Trần Phước Sinh mới 22 tuổi.
Nhưng anh không dám hẹn hò với cô gái nào, phần vì bươn chải làm lụng kiếm tiền giúp cha mẹ trả nợ, khoản đền bù cho gia đình nạn nhân.
Vì mặc cảm, sợ các cô gái chê mình từng lầm đường, lạc lối.
Chính vì thế, Trần Phước Sinh chỉ biết cặm cụi làm ăn.
Anh nhận tất cả mọi việc, ai thuê gì làm nấy, phụ hồ, thợ mộc, cho đến làm thuê ở đầm tôm.
Thời gian rảnh rỗi, Phước Sinh vào nhà thờ làm từ thiện hoặc đi lượm ve chai bán lấy tiền mua sữa tặng các em nhỏ khuyết tật trong trại trẻ mồ côi. Kính thưa quý vị và các bạn.
quý vị và các bạn đón xem tiếp phần hai chương trình phía sau bản án chi ân cuộc đời phát sóng vào hai mươi h hai mươi năm phút ngày hai mươi một tháng một năm hai nghìn hai mươi